Chỉ trong thời gian ngắn, trên địa bàn tỉnh Nghệ An liên tiếp phải hứng chịu nhiều đợt mưa bão lớn, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Đặc biệt là hoàn lưu cơn bão số 9 đã làm hư hỏng 2,5 km tuyến kè dọc bờ biển tại thị xã Cửa Lò.
Hàng trăm kiosk của người dân đang bị đe dọa và có thể bị sóng cuốn bất cứ lúc nào.
Ghi nhận tại tuyến kè dọc bãi biển Cửa Lò, bê tông cốt thép đã bị sóng đánh vỡ.
Lớp cát dưới bị sụt và cuốn trôi tạo thành những lỗ hổng rất lớn, nguy hiểm cho người dân khi di chuyển qua đây.
Sụt lún lấn sâu, đe dọa hàng chục kiosk kinh doanh của người dân nằm sát bờ kè có nguy cơ bị sóng đánh cuốn đi bất cứ lúc nào.
Qua hai cái đợt bão vừa qua, bây giờ thấy tình hình rất là nguy cấp.
Và nếu cái tình trạng này thế này thì sợ rằng là cái bãi biển nó rất ảnh hưởng.
Ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 28 tỷ đồng.
Để hạn chế sụt lún lấn sâu, chính quyền địa phương đã ra cố tạm.
Thời, tuy nhiên không mấy hiệu quả.
Ủy ban nhân dân thị xã Cửa Lò đã có tờ trình đề nghị các cơ quan chức năng hỗ trợ bố trí kinh phí, khắc phục cấp bách thiệt hại kè biển.
Cho tổng rà soát lại toàn bộ phía đông đường Bình Minh, đặc biệt là tuyến kè.
Thì hiện nay thì ban đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân thị xã phương án khắc phục đoạn nào mà sang 2022 ADB làm thì sẽ khắc phục tạm thời.
Còn đoạn nào không trùng trong cái dự án của ADB.
Thì sẽ khắc phục công trình vĩnh cửu.
Tính đến ngày 3 tháng 11, do hoàn lưu bão số 9 gây ra mưa lũ, mưa lớn đã làm 9 người chết, hơn 14.000 ngôi nhà bị ngập.
Hàng nghìn hộ dân phải di rời, hàng chục điểm trường bị ngập trong nước.
Cùng với đó, nhiều diện tích hoa màu, gia súc gia cầm bị cuốn trôi.
Hiện công tác khắc phục hậu quả sau lũ đang được tỉnh Nghệ An khẩn trương triển khai.